Thông tin dưới đây dành cho những bạn hay di chuyển bằng máy bay.
Một cố vấn y tế của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm COVID-19 đối với các hành khách trên máy bay do biến chủng Omicron.
Là cao hơn 2 ba lần so với Delta.
Do đó, trong khi dịch đang căng thẳng, nếu có thể, bạn hãy làm việc qua Zoom nhé.
Hơi bất tiện một chút nhưng khá an toàn đấy ạ.
Bloomberg đã dẫn nhận định của ông David Powell, bác sĩ và cũng là cố vấn y tế của IATA.
Giống ở các môi trường khác, nguy cơ lây nhiễm COVID-19 do biến chủng Omicron.
Đối với hành khách trên các chuyến bay có thể cao gấp 2 đến 3 lần so với nguy cơ nhiễm biến chủng Delta.
Nguy cơ lây nhiễm ở khoang hạng phổ thông, nơi tập trung đông người hơn, cao hơn so với ở khoang hạng thương gia.
Tuy nhiên, ông cũng cho rằng nguy cơ lây nhiễm trên máy bay vẫn thấp hơn so với những nơi.
Tập trung đông người như trên mặt đất, như là trung tâm thương mại.
Điều này là bởi các máy bay chở khách hiện đại có trang bị hệ thống lọc không khí giống bệnh viện.
Ông khuyến cáo các hãng hàng không cần tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các quy định như đeo khẩu trang bắt buộc trên máy bay.
Theo ông, khẩu trang y tế có hiệu quả ngăn nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao hơn so với khẩu trang vải.
Ngoài ra, hành khách nên hạn chế tiếp xúc, hạn chế chạm vào các bề mặt.
Hành khách ngồi gần nhau nên tránh bỏ khẩu trang cùng một lúc vào bữa ăn, chỉ tháo khẩu trang khi thực sự cần thiết.
Chuyên gia y tế này cũng khuyến nghị mọi người tiêm chủng đủ hai liều tiêu chuẩn hoặc là tiêm liều tăng cường.
Trả lời câu hỏi liệu phi hành đoàn có cần thiết phải mặc trang phục bảo hộ, kính chống giọt bắn hay không?
Ông Powell cho rằng điều này không cần thiết bởi thời gian qua ghi nhận rất ít trường hợp lây nhiễm COVID-19 giữa hành khách với phi hành đoàn.
Mặc dù vẫn có những trường hợp lây nhiễm, nhưng con số đó là rất nhỏ.
Trước đó, theo một nghiên cứu vào hồi tháng 8 của Bộ Giao thông Vận tải Mỹ.
Tỷ lệ lây nhiễm trên máy bay đối với người đã đeo khẩu trang thực tế không quá cao.
Một nghiên cứu công bố trên tạp chí Mayo Clinic Proceedings vào hồi đầu tháng 9 cũng chỉ ra.
Xét nghiệm COVID-19 trước khi lên máy bay có thể là cách hiệu quả giúp giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm.
Theo nghiên cứu này, thời gian các hạt khí dung tồn tại trong khoang máy bay là dưới 6 phút.
Trong trường hợp tất cả hành khách xét nghiệm âm tính 72 giờ trước chuyến bay.
Nguy cơ lây nhiễm COVID-19 chỉ là 0,3.
Joseph Khabbaza, chuyên khoa phổi, Trung tâm Y tế Gia đình tại Mỹ nói.
Rủi ro giảm đáng kể nếu chúng ta áp dụng các biện pháp phòng ngừa khi đi du lịch.
Chúng ta cần duy trì khoảng cách, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và tránh cho tay lên mắt mũi miệng.
Nhận định trên được đưa ra trong bối cảnh nhu cầu đi lại quốc tế có xu hướng gia tăng.
Khi nhiều nước đã mở cửa trở lại và lại trùng với thời điểm các kỳ nghỉ lễ lớn làm dấy lên lo ngại.
Một làn sóng lây nhiễm mới do biến chủng Omicron gây ra.
Omicron được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi và đã lan ra ít nhất 106 quốc gia trên thế giới.
Hiện có một số nghiên cứu ban đầu về biến chủng này đều có chung đánh giá.
Rằng Omicron có khả năng lây lan cao hơn so với chủng Delta.
Trong những chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị những thông tin mới.
Xoay quanh tình hình Covid-19 trong nước và trên thế giới.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị đừng quên nhấn like, để lại bình luận cũng như đăng ký kênh YouTube.
Sức khỏe và Đời sống để nhận thông báo khi có những nội dung mới.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.